Tỉnh Sơn La đang khẩn trương khắc phục thiệt hại do trận mưa lũ gây ra vào ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 7.
Trên địa bàn huyện Sốp Cộp đã gây ra thiệt hại về nhà và tài sản của người dân.
Mưa lũ đã làm thiệt hại hàng nghìn hecta lúa mới cấy và rau màu, cuốn trôi gia súc, gia cầm.
Diện tích thủy sản bị thiệt hại hàng nghìn hectare.
Cùng với đó, mưa lũ đã làm ngập lụt, sạt lở ta luy âm 4 ngôi nhà ở các xã Mường Và, Mường Lạn và Sốp Cộp. Coi như là thì mưa lũ coi như là cứ tầm 1 giờ ấy trời mưa xuống, coi như là tầm sáng 4 giờ coi như là bảo anh em đấy đi, bảo anh em coi như là đi thấy đi nhìn nước, coi như là nước nó được hết các.
Mưa lũ làm bùn đất ngập hết ruộng rồi, giờ thóc giống để gieo cũng không còn nữa.
Mong nhà nước sẽ quan tâm hỗ trợ thóc giống cho bà con để gieo cấy kịp thời vụ.
Ngay sau khi lũ lụt xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sốp Cộp đã trực tiếp đi kiểm tra.
Tại các vùng bị ảnh hưởng do mưa lũ để có biện pháp ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Cũng thiệt hại là rất nhiều, vì mong sao thì cũng mong làng và nhà nước là quan tâm dân rất nhiều. Ủy ban nhân dân huyện Sốp Cộp đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã tập trung huy động lực lượng ứng phó với tình hình mưa lũ trên địa bàn.
Theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ đạo các cơ quan chuyên môn xuống cơ sở nắm tình hình.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã bị thiệt hại, tổ chức rà soát, thống kê, đánh giá thiệt hại và hướng dẫn nhân dân khẩn trương khắc phục.